Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp kiên quyết phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt không chính xác gây mất an ninh, an toàn thị trường, góp phần đảm bảo thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Qua điều tra xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã phát hiện Đặng Như Quỳnh, sinh năm 1980, trú tại khu đô thị Green Bay, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải các bài viết thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính, chứng khoán, bất động sản, trực tiếp xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của các cá nhân tổ chức nêu trên.
Có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán của nhà nước.
Ngày 12 tháng 4 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện tội phạm quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Và hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, điều tra và xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.